Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
So với luật hiện hành, dự thảo luật sửa đổi bổ sung nội dung này theo hướng tăng mức tiền phạt tối đa của 10 lĩnh vực, bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa của 6 lĩnh vực và sửa đổi tên của 7 lĩnh vực. 10 lĩnh vực đề xuất tăng mức phạt tiền tối đa là giao thông vận tải đường bộ và phòng chống tệ nạn xã hội từ 40 triệu đồng lên 75 triệu đồng, cơ yếu quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia, giáo dục từ 50 triệu đồng lên 75 triệu đồng, điện lực từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng từ 100 triệu lên 200 triệu, quản lý công.

Đồng thời, dự thảo luật bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa của 6 lĩnh vực: tín ngưỡng đối ngoại là 30 triệu đồng, cứu nạn cứu hộ là 50 triệu đồng, in và an toàn thông tin mạng là 100 triệu đồng, Quy định của luật việc xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ trong hệ thống pháp luật, trọng tâm thời gian được giao quyền cấp phó có quyền hạn như trưởng sung thay thế bỏ một số từ, sở hữu trí tuệ là 250 triệu đồng. cụm từ tại một số.
Sửa đổi tên của 7 lĩnh vực: sản xuất kinh doanh giống cây trồng thành trồng trọt, sản xuất kinh doanh thức ăn chăn nuôi thành chăn nuôi, dạy nghề thành giáo dục nghề nghiệp.
Bảo hiểm xã hội thành hai lĩnh vực là bảo hiểm xã hội và bảo hiểm thất nghiệp, quản lý rừng lâm sản thành lâm nghiệp, thăm dò khai thác dầu khí và các loại khoáng sản khác thành hoạt động dầu khí và hoạt động khoáng sản khác. Hạn.